Cạn, Yên Bái, Lào Cai và Cao Bằng năm 2015.
Đại diện lãnh đạo công an 6 tỉnh đã thảo luận rút ra bài học kinh nghiệm.
Và đề xuất các giải pháp nhằm nâng cao hiệu quả công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự khu vực giáp danh trong thời gian tới.
Công an tỉnh Hà Giang đã bàn giao vai trò thường trực Cụm An ninh Liên hoàn.
Khu vực giáp danh 6 tỉnh năm 2016 cho Công an tỉnh Tuyên Quang.
Nhân dịp này, Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Giang đã tặng bằng khen cho 5 tập thể, 5 cá nhân.
Giám đốc Công an tỉnh Hà Giang tặng giấy khen cho 3 tập thể và 7 cá nhân.
Có thành tích xuất sắc trong thực hiện quy chế đảm bảo an ninh trật tự khu vực giáp danh 6 tỉnh năm 2015.
Tại tỉnh Sơn La, Ủy ban nhân dân tỉnh đã tổ chức hội nghị sơ kết công tác.
Quản lý vận động giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ giai đoạn 2019.
3 năm qua, các ngành chức năng, chính quyền địa phương của các huyện, thành phố trên địa bàn tỉnh Sơn La.
Đã tổ chức tuyên truyền vận động dưới nhiều hình thức phong phú đa dạng, sát với thực tế.
Đã vận động thu hồi được hơn 9.000 khẩu súng kíp, súng tự chế, hai quả bom, 38 quả mìn, gần 62 kg thuốc nổ.
Tạo sự chuyển biến bước đầu trên ba phương diện: quản lý nhà nước, phòng chống tội phạm và phục vụ phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Để tiếp tục thực hiện nghiêm túc có hiệu quả công tác quản lý vận động giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Ủy ban nhân dân tỉnh yêu cầu các ban ngành đoàn thể, Ủy ban nhân dân các huyện thành phố tiếp tục tiến hành tổng kiểm tra rà soát.
Tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Vận động các cơ quan ban ngành đoàn thể và nhân dân trên địa bàn phát hiện tố giác những hành vi vi phạm về công tác đăng ký quản lý vũ khí vật liệu nổ, tự giác giao nộp vũ khí vật liệu nổ.
Gần 30 năm làm trưởng công an xã Đạm Rông, huyện Đam Rông, tỉnh Lâm Đồng, ông Nzu Ha Bông đã phát huy tốt vai trò của mình.
Cùng với lực lượng công an xã thực hiện tốt công tác đảm bảo tình hình an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội tại địa phương.
Trong bản tin An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay, mời quý vị cùng gặp gỡ với ông Nzu Ha Bông trong phóng sự sau.
Xã Đạ Mơ Rông, huyện Đam Rông, tỉnh Lâm Đồng, đa phần là người dân tộc thiểu số sinh sống.
Những năm trước đây, đời sống nhân dân còn gặp nhiều khó khăn, trình độ dân trí thấp.
Các thế lực thù địch, kẻ xấu hay lợi dụng sự hiểu biết của một bộ phận người dân để xúi giục nhân dân chống phá Đảng, nhà nước, gây chia rẽ khối đại đoàn kết dân tộc.
Trước tình hình đó, với vai trò là trưởng công an xã, ông Ha Bông đã tổ chức cho lực lượng công an xã nắm chắc tình hình địa bàn.
Kịp thời xử lý các vụ việc có liên quan đến an ninh trật tự xảy ra.
Đồng thời, tăng cường tuyên truyền nâng cao nhận thức cũng như ý thức chấp hành pháp luật trong nhân dân.
Không tin, không nghe theo lời kẻ xấu xúi giục.
Bản thân tôi, bà con hết sức là phấn khởi. Cứ như thế mà lúc nào mà tôi phát động cái phong trào quần chúng bảo vệ an ninh Tổ quốc, bà con hết sức là phấn khởi, bà con hết sức là vui mừng là và nghe lời tôi nhắc nhở, bà con chúng ta hết sức là tin cậy với Đảng, với nhà nước, với chính phủ chúng ta là chắc nhất, là tốt nhất. Với sự nỗ lực suốt gần 30 năm làm trưởng công an xã.
Đạ Mơ Rông, huyện Đam Rông, tỉnh Lâm Đồng.
Ông Nzu Habong cùng với ban công an xã đã làm tốt vai trò.
Là lực lượng nòng cốt trong đảm bảo tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Trong đó, thực hiện tốt công tác công an bám sát địa bàn, tích cực vận động nhân dân.
Tham gia phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, thường xuyên tăng cường phối hợp.
Tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ, kiểm tra tạm trú tạm vắng.
Nhờ đó, ông Ha Bông và ban công an xã Đạ Mơ Rông nhận được nhiều sự đồng tình của nhân dân.
Cũng như sự ghi nhận của cấp ủy chính quyền địa phương.
Đồng chí khẳng định là có quá trình tham gia công tác lâu dài tại địa phương.
Đặc biệt là cái vai trò trưởng công an xã đối với xã Đam Rông.
Thì từ cái việc là cái quá trình tham gia tốt như thế.
Thứ hai là cái quá trình tham gia dài như thế thì khẳng định là cái chức năng tham mưu.
Rồi cái chức năng là từ cái vụ việc xảy ra đồng chí có nhiều cái kinh nghiệm, cái cách giải quyết.
Từ phía đó là tinh thần chung về tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Cũng như vai trò của đồng chí trưởng công an xã.
Trong cái năm vừa qua khẳng định có nhiều cái chuyển biến và khởi sắc.
Với sự nỗ lực cố gắng trong công tác giữ gìn an ninh trật tự tại địa phương.
Ông Ha Bông đã được Bộ Công an tặng bằng khen vì đã hoàn thành xuất sắc cuộc vận động.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân vì nước quên thân, vì dân phục vụ năm 2006.
Và được Bộ Công an tặng kỷ niệm trương bảo vệ an ninh Tổ quốc năm 2010.
Đã bước qua cái tuổi 50, có thể bước chân của ông Ha Bông không còn được nhanh như trước.
Nhưng ông vẫn không ngừng nỗ lực làm tốt vai trò của mình tại địa phương.
Giúp nhân dân yên tâm lao động sản xuất, nâng cao đời sống.
Nhất là đem lại sự bình yên cho những buồn làng.
Chương trình tiếp tục với những nội dung đáng chú ý.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu.
Vừa ra quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Thị Phượng, chú xã Vĩnh Lộc, huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu.
Về tội đánh bạc.
Vào ngày 17 tháng 12 năm 2015, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Công an huyện Hồng Dân đã bắt quả tang Nguyễn Thị Phượng.
Đang tổng hợp các phơi đề tại nhà.
Qua khám xét, lực lượng công an thu giữ một điện thoại di động.
Và số tiền gần 2 triệu đồng tiền mặt và nhiều phơi đề.
Được biết, Nguyễn Thị Phượng tổ chức ghi đề từ tháng 10 năm 2015 đến nay.
Chỉ trong vòng 82 ngày, ước tính số tiền ghi trên các phơi đề khoảng 150 triệu đồng.
Hai đối tượng vận chuyển trái phép cyanur.
Vừa bị lực lượng chức năng công an tỉnh Quảng Nam bắt giữ.
Hai đối tượng gồm Lê Thị Hồng Xuân, chú xã Tam Lãnh, huyện Phú Ninh.
Cùng em trai là Lê Văn Nghĩa, chú xã Tiên Lập, huyện Tiên Phước.
Nghĩa và Xuân khai nhận hai chị em có mua của một người đàn ông không rõ lai lịch.
Tại khu vực thôn An Lâu 1, xã Tam Lãnh, huyện Phú Ninh.
Hai túi cyanur tổng cộng trọng lượng là 12,4 kg với giá là 2 triệu đồng.
Định trở lên bãi vàng thuê người dùng cyanur để mót vàng từ các máng ngân.
Công an huyện Phú Ninh đã lập biên bản tạm giữ đối tượng cùng tang vật, tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, những ngày này đi dọc tuyến tỉnh lộ 622B thuộc tuyến đường Trà Bồng.
Đi Tây Trà ở địa phận xã Trà Lâm, huyện Trà Bồng, tỉnh Quảng Ngãi.
Người đi đường vô cùng bức xúc khi cỏ hai bên đường khô cháy.
Đây là hậu quả của việc công nhân hạt quản lý đường bộ Trà Thủy.
Dùng thuốc diệt cỏ để phun nhằm tiết kiệm công sức, thời gian cắt cỏ.
Việc làm này vấp phải sự phản ứng từ phía người dân và chính quyền địa phương.
Ghi nhận của phóng viên Thành sự ANTV tại Quảng Ngãi.
Ngay sau khi phát hiện sự việc phun thuốc diệt cỏ ven đường, người dân đã báo chính quyền địa phương.
Lãnh đạo xã Trà Lâm, huyện Trà Bồng đã nhanh chóng lập đoàn kiểm tra báo cáo cấp trên.
Qua kiểm tra đã phát hiện loại thuốc diệt cỏ được sử dụng là dạng thuốc cỏ cháy thường sử dụng trong khai hoang.
Đây là loại thuốc ngành nông nghiệp khuyến cáo hạn chế sử dụng trong sản xuất nông nghiệp, không dùng rộng rãi.
Loại thuốc này ảnh hưởng lớn đến nguồn nước, trâu bò ăn phải uống phải nguồn nước nhiễm thuốc, dễ ngộ độc, bò chửa dễ bị sảy thai.
Khu vực mà công nhân hạt đường bộ Trà Thủy phun thuốc diệt cỏ kéo dài 3 cây số.
Từ mốc H2/44 đến H9/46 thuộc tuyến từ nước Con Lan lên Eo Chim.
Đây là tuyến đường chính lên Tây Trà, hàng ngày có nhiều người qua lại, cũng là con đường người dân đi làm rẫy.
Chăn thả ra súc lên dãy về, dọc đường có nhiều con suối nhỏ là nơi người dân dừng lại nghỉ ngơi, rửa chân tay, thậm chí là uống nước sau những buổi làm rẫy vất vả.
Việc phun thuốc diệt cỏ để diệt cỏ ven đường làm bà con bức xúc và lo ngại cho sức khỏe. Nên tôi là tôi ở trên Trà Lành.
Tôi ở dưới trên đó cầu Tâm Trung, nhưng tôi sống trên mặt đất Tâm Trung đây, tôi sống quá nhiều lâu đời rồi, tới đời tôi đây.
Trên năm đời rồi. Nhưng tôi đi ngang đường này tôi khát nước, tôi muốn uống nước.
Nên vừa trời nắng nữa, tôi rửa mặt, tôi không dám uống, uống ô nhiễm.
Vì phun thuốc là nó sẽ gây ra bệnh.
Trước phản ứng của người dân và chính quyền địa phương, Ubnd huyện Trà Bồng đã có văn bản chỉ đạo xử lý vấn đề này.
Trong đó, yêu cầu các cơ quan đơn vị có liên quan tiến hành lấy mẫu xét nghiệm để xác định mức độ ô nhiễm.
Và đề nghị hạt bảo dưỡng đường bộ Trà Bồng dừng ngay việc phun thuốc diệt cỏ trên.
Đồng thời, chỉ đạo ubnd xã Trà Lâm thông báo rộng rãi cho người dân sống gần khu vực.
Không được sử dụng nguồn nước cũng như chăn thả ra súc ra cầm tại những nơi đã phun thuốc diệt cỏ.
Khuyến cáo người dân sử dụng các nguồn nước đảm bảo an toàn và hợp vệ sinh.
Sau khi phát hiện đó là đình chỉ ngay việc làm đó của công nhân và cho tiến hành kiểm.
Cái thực hiện.
Cái việc đó. Thì vấn đề đó thì sau khi mấy anh em là.
Là kiểm tra lại cái hiện trường và đồng thời cũng vô làm việc với.

Thì cũng rút ra cái kinh nghiệm của người công nhân, người lao động để thực hiện cái việc đó là không đúng.
Để tiết kiệm thời gian, công sức và tiền bạc, có nhiều cách.
Nhưng không thể dùng cách làm gây ảnh hưởng lên môi trường, sức khỏe và đời sống người dân.
Như cách phun thuốc diệt cỏ ven đường của công nhân hạt quản lý đường bộ Trà Thủy.
Sự vào cuộc sớm để ngăn chặn sự việc này.
Của chính quyền địa phương là rất đáng ghi nhận.
Vào sáng ngày hôm qua, tỉnh Bạc Liêu đã tổ chức khánh thành và đưa vào sử dụng nhà máy điện gió Bạc Liêu.
Với số vốn đầu tư ban đầu là trên 5.000 tỷ đồng.
Việc đưa vào vận hành hơn 60 trụ tua bin gió.
Một lần nữa khẳng định tiềm năng của nguồn năng lượng sạch tại khu vực này là rất lớn.
chính thức khởi động vào năm hai nghìn mười
2010, hiện dự án điện gió Bạc Liêu đã hoàn thành được giai đoạn 2.
Với công suất đạt hơn 99 MW.
Điện năng sản xuất khoảng 320 triệu kwh một năm.
Các hạng mục kèm theo như trạm biến áp, đường dây 110 kV cũng đã hoàn thành.
Đây là dự án đầu tư lớn nhất của tỉnh Bạc Liêu.
Là hướng đi mới, khai phá bãi bồi ven biển tạo ra năng lượng sạch, góp phần phát triển đất nước.
Theo tính toán, việc hòa vào lưới điện quốc gia nguồn năng lượng sạch này.
Sẽ góp phần giảm phát khí thải nhà kính khoảng gần 200.000 tấn CO2 mỗi năm.
Hạn chế tình trạng ô nhiễm môi trường một cách hiệu quả.
Đồng thời giúp nguồn điện gió đạt được tỷ trọng 0,7% tổng nguồn điện quốc gia.
Trong sơ đồ điện 7 đến năm hai nghìn.
Xã An Phú, thành phố Tuy Hòa của tỉnh Phú Yên rất phấn khởi nhờ được mùa ruốc.
Nhờ lộc đầu năm này mà bà con đã có điều kiện để sắm Tết.
Tranh thủ lúc chồng đi biển khai thác ruốc tươi.
Chị Nguyễn Thị Hồng và các chị em khác đang kiếm thêm thu nhập.
Từ việc phân loại ruốc khô.
Để bán cho tư thương đưa đi các tỉnh Gia Lai, Đắk Lắk tiêu thụ.
Những ngày ruốc xuất hiện nhiều.
Mỗi đêm, thuyền của vợ chồng chị Hồng có thể khai thác được khoảng 1 tấn ruốc tươi.
Con ruốc năm nay tuy nhỏ.
Nhưng nhờ sản lượng nhiều, bóng đẹp.
Nên cũng được thương lái tiêu thụ mạnh.
Mỗi ngày, vợ chồng chị có thu nhập từ 2 đến 3 triệu đồng từ ruốc.
Năm nay ruốc được hơn năm ngoái.
Thu nhập thì nó nhiều hơn năm ngoái.
Rồi.
Tiền họ xoay sở.
Là doanh nghiệp duy nhất chuyên thu mua ruốc khô.
Ở xã An Phú, thành phố Tuy Hòa.
Chị Lê Thị Yến cho biết.
Bình quân mỗi năm, doanh nghiệp của chị Yến.
Thu mua khoảng 500 tấn ruốc khô.
Để chế biến xuất khẩu và cung ứng ra thị trường trong nước.
Ngô ruốc năm ngoái bị mất mùa.
Năm nay thì.
So như một ngày thì tôi mua được.
Tạ hoặc là 7 tạ.
Còn có bữa thì 1 tấn.
Còn bữa thì không ít.

Hai tạ một tạ.
Mỗi ngày thì ai làm thì đang làm.
Mình mướn 10.000 đồng một tiếng.
Đỡ người ta lượm này.
Con hỏi thì 10 người.
Coi là 5 người, 7 người tùy theo.
Mùa ruốc năm nay đến sớm hơn năm ngoái khoảng một tháng.
Những ngày qua, khi gió Nam Khan nổi.
Cũng là lúc ruốc xuất hiện rất gần bờ.
Sản lượng đánh bắt rất cao.
Người đi biển có nguồn thu lớn.
Người trong bờ cũng có công ăn việc làm.
Tăng thêm thu nhập.
Nhất là những người nghèo có điều kiện để đón Tết.
Nó làm nghề.
Nó cho 50.
70 tùy theo.
Có hầu ít thì nó cho 30-40 vậy được.
Nhiêu nó được.
Chứ đâu có nhiều.
Gió 3 ngày có hết ruốc.
Thì tụi tao giờ nhà cũng chơi không.
Chứ có làm được gì đâu.
Giờ ai mướn đâu làm.
Làm hột đào nó cũng không cho.
Hiện tại, giá ruốc tươi được thương lái doanh nghiệp thu mua tại chỗ.
giao động từ 10.000 đến 15.000 đồng trên 1 kg.
Tùy kích cỡ lớn nhỏ.
Và ruốc khô có giá khoảng 30.000 đồng.
Đến 50.000 đồng trên 1 kg.
Với mức giá này.
Sau một vụ khai thác ruốc.
Mỗi ngư dân có thể.
Có thu nhập từ 15 đến 20 triệu đồng.
Một mùa Tết vui.
Đang về với các làng biển Phú Yên.
Nhờ chúng giúp.
Công an thành phố Cần Thơ phối hợp với Tổng công ty dầu Việt Nam PVOil.
Vừa tổ chức lễ trao tặng 300 xe đạp chuyên dụng.
Phục vụ công tác tuần tra.
Của lực lượng cảnh sát khu vực.
Thuộc công an thành phố Cần Thơ.
Chiếc xe đạp được trao cho cảnh sát khu vực công an thành phố Cần Thơ.
Sử dụng để đi tuần tra.
Nhằm mục đích giảm thiểu tác động tiêu cực đến môi trường.
Tiết kiệm chi phí công cụ.
Nâng cao khả năng rèn luyện cho cán bộ chiến sĩ.
Tạo sự thân thiện giữa công an nhân dân, giữa công an và nhân dân.
Xây dựng hình ảnh đẹp với du khách trong nước và quốc tế.
Khi đến thăm thành phố Cần Thơ.
Đây là sự chia sẻ.
Đồng thời là sự cổ vũ to lớn.
Để lực lượng công an thành phố Cần Thơ hoàn thành nhiệm vụ của mình.
Ngay sau lễ trao tặng.
Lực lượng cảnh sát khu vực công an thành phố Cần Thơ.
Đã diễu hành bằng xe đạp.
Trên các tuyến đường nội ô thành phố Cần.
Thơ. Trước đó, Công an thành phố Cần Thơ cũng được ngân hàng BIDV.
Hỗ trợ 100 chiếc xe đạp.
Cho lực lượng cảnh sát khu vực Cần Thơ.
Tại các địa phương.
Lâm Đồng và Lào Cai cũng vừa diễn ra.
Một số hoạt động tình nghĩa thiện nguyện.
Hết sức ý nghĩa.
Tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Tổng cục Cảnh sát Bộ Công an.
Đã tổ chức gặp mặt thương binh.
Thân nhân liệt sĩ cảnh sát truy nã tội phạm toàn quốc.
Tại buổi gặp mặt.
Các đại biểu đã chia sẻ những khó khăn.
Thách thức, hiểm nguy.
Mà các chiến sĩ cảnh sát truy nã tội phạm.
Thường xuyên phải đối mặt.
Buổi giao lưu đã diễn ra trong bầu không khí.
Chân thành, cởi mở nhưng xúc động sâu sắc.
Đầy tính nhân văn.
Thông qua buổi giao lưu gặp mặt thương binh.
Thân nhân liệt sĩ cảnh sát truy nã tội phạm.
Với chủ đề Vinh quang và tự hào.
Đã giúp lực lượng công an nhân dân nói chung.
Và người dân cảm nhận, thấu hiểu.
Một cách sâu sắc về ý nghĩa.
Chiến công thầm lặng trên mặt trận đấu tranh.
Phòng chống tội phạm, truy nã tội phạm.
Của lực lượng cảnh sát truy nã tội phạm.
Trong sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia.
Và giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Vì một cuộc sống bình yên của nhân dân.
Trường tiểu học dân tộc bán chú.
Tả Gia Khâu, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Có tổng số hơn 300 học sinh.
Trong đó chủ yếu là người dân tộc thiểu số.
Như Mông, Dao.
Điểm trường cách xa trung tâm xã.
Đường đi lại gặp nhiều khó khăn. Hơn nữa, cơ sở vật chất của nhà.
Trường còn thiếu thốn.
Nên ảnh hưởng không nhỏ đến hoạt động dạy và học.
Của thầy và trò nhà trường.
Với mong muốn chung tay góp sức.
Giúp các em học sinh có một mùa đông ấm áp hơn.
Chi đoàn phòng xây dựng phong trào.
Toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và phòng thanh tra công an tỉnh Lào Cai.
Cùng các đơn vị từ thiện.
Đã tặng hơn 300 suất quà cho các em học sinh.
Đồng thời để hỗ trợ người dân.
Thôn Sán Trải A.
Một trong những thôn vùng sâu vùng xa.
Vùng đặc biệt khó khăn của xã Tả Gia Khâu.
Huyện Mường Khương vui Tết.
Đón xuân Bính Thân.
Đoàn tình nguyện đã hỗ trợ hơn 1 tấn gạo, muối.
Cho người dân nơi đây.
các sinh viên y bác sĩ
trường đại học bệnh viện trung an
đến từ đất nước hàn quốc
đã để lại nhiều hình ảnh đẹp đẽ và thân thiện
khi đến với việt nam để chia sẻ tấm lòng của mình
trong đào có hành trình làm công tác thiện nguyện
Tuổi mắc nhiều bệnh về tuổi già, nếu khám một lần thì không chữa hết.

Với những tin tức giao thông đáng chú ý, vào sáng ngày hôm qua, Sở.

Tân về Cầu Giấy Hà Nội với tổng mức đầu tư 6.400 tỷ đồng. Đường vành đai 2 Hà Nội đoạn Nhật Tân Xuân La Bưởi Cầu Giấy dài 6,4 km được khởi công.
chào đón người dân tỉnh quảng ngãi
bằng nụ cười thân thiện
tại năm xã từ miền biển
Đến nút Cầu Giấy. Sau khi hoàn thành sẽ góp phần hoàn chỉnh kết nối trung.
Thủ đô đến sân bay Nội Bài nhằm giảm áp lực giao thông trên tuyến đường Bắc Thăng Long Nội Bài hiện nay. Nhằm lập.
Cương trong việc giữ gìn bảo vệ hành lang.
Giao thông đảm bảo trật tự an toàn giao thông và mỹ.
Quan đô thị thành phố Bắc Kạn, lực lượng quản lý trật tự đô thị phối hợp với công an thành phố Bắc Kạn.
lần đầu tiên đến việt nam
cô và các bạn trong đoàn khá ấn tượng
vật liệu xây dựng và thực hiện các hoạt động.
của người dân địa phương
tôi rất vui khi đến thăm và khám bệnh
Xử lý đối với các tổ chức cá nhân cố tình vi phạm. Để ngăn chặn.
Việc tái lấn chiếm hành lang an toàn giao thông.
Nhân dân thành phố Bắc Kạn chỉ đạo các ngành chức năng.
tăng cường các hoạt động như thế này nữa
Quy định về đảm bảo hành lang an toàn giao thông và mỹ quan đô thị. Thực hiện kế hoạch của Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Bình về đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Dịp Tết Nguyên đán Bính Thân 2016, vào sáng ngày hôm qua, Công an tỉnh Ninh Bình đã tổ chức lễ ra quân đảm bảo trật tự.

Quy định về trật tự an toàn giao thông, đồng thời huy động tối đa lực lượng phương tiện thực hiện quyết liệt có.
Hiệu quả các biện pháp công tác nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông vì cuộc sống yên vui và hạnh phúc của nhân dân. Vì.
Nguyên đán Bính Thân an toàn. Sau lễ ra quân.

các bệnh thường gặp nhất như cao huyết áp
thấp khớp tim mạnh phong thấp thi lực kém

khi tôi đến đây thì nhiều bệnh nhân
Vẫn tranh thủ tập trung nghe lực lượng cảnh sát giao thông.

nên tôi muốn đến nhiều lần để chữa trị cho các bệnh nhân ở đây
lúc khi tôi khám bệnh cho người dân việt nam